Phiên tòa phúc thẩm xét xử vụ án chuyến bay giải cứu sẽ được di rời ngày tổ chức.
Thông tin đáng chú ý này vừa được Tòa Nhân dân cấp cao tại Hà Nội thông báo.
Cụ thể, vì một số lý do khách quan, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Quyết định thay đổi thời gian mở phiên tòa phúc thẩm sang ngày 25 tháng 12.
Phiên phúc thẩm vẫn dự kiến kéo dài 4 ngày với khoảng 30 luật sư đăng ký tham gia bào chữa.
Sau phiên sơ thẩm, 21 bị cáo và người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan đã làm đơn kháng cáo.
Trong đó có 4 người bị tuyên mức án cao nhất tù chung thân là Hoàng Văn Hưng.
Cựu cán bộ Cục An ninh Điều tra Bộ Công an, Nguyễn Thị Hương Lan, cựu Cục trưởng Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Phạm Trung Kiên, cựu thư ký Thứ trưởng Bộ Y tế và Vũ Anh Tuấn, cựu cán bộ Cục Quản lý xuất.